Trong tình hình thế giới phức tạp, năm 2018 không chỉ giữ vững được vĩ mô mà còn phát triển khá ổn định.
Mang lại lòng tin lớn cho gần 100 triệu dân.
Đây là nhận định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng vào sáng nay.
Cùng dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng đã có nhiều đóng góp có giá trị kịp thời. Tăng trưởng năm 2018 là kết quả rất đáng mừng. Dự báo kinh tế năm 2019, tổ tư vấn đưa ra 3 kịch bản. Theo đó, kịch bản 1 dựa trên
Thuyết điều kiện bình thường của nền kinh tế, GDP tăng trưởng trung bình 6,86% một năm cho giai đoạn 2018-2020. Kịch bản 2, con số này là 6,91% và kịch bản 3 là 7,06%. Tổ tư vấn cho rằng năm 2019 có thể phấn đấu đạt mức tăng trưởng từ 6,9 đến 7% và lạm phát dưới 4%.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ, khẩu hiệu hành động của năm 2019 bao gồm 12 chữ.
Trong đó có chữ bứt phá. Thủ tướng yêu cầu cần phải phát huy hơn nữa để tăng nội lực tăng trưởng.
Xử lý ngay những tồn tại vướng mắc, tháo điểm nghẽn trong việc phát triển.